Là căn bệnh thiếu máu do tan máu di truyền.
Đây là một căn bệnh thiếu máu rất nguy hiểm và phổ biến tại nhiều tỉnh thành của nước ta.
Bệnh không những gây nên những biến chứng nghiêm trọng cho sức khỏe con người.
Mà còn ảnh hưởng tới chất lượng giống nòi.
Người mắc căn bệnh này sẽ phải truyền máu suốt đời.
Phải phụ thuộc vào nguồn máu cho tặng từ người khác để duy trì sự sống.
Và kèm theo đó là những biến chứng rất nguy hiểm.
Tuy nhiên, điều mà chúng tôi muốn đề cập đến trong chương trình Sức khỏe cuộc sống lần này.
Đó là căn bệnh này tuy rất khó chữa, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể phòng ngừa nó.
Thế nhưng, điều đáng nói là chẳng mấy khi người dân quan tâm đến việc phòng tránh tan máu bẩm sinh.
Dù cách làm không quá khó khăn.
Em chỉ ước là giá như chỉ có một lần duy nhất thôi.
Trước khi em sinh con.
Có một ai đó có thể nói với em về bốn cái chữ tan máu bẩm sinh.
Bọn em sẽ làm sàng lọc trước sinh và em sẽ không sinh ra con bị bệnh.
Chỉ vì là mình thiếu thông tin mà cả cuộc đời con em.
Phải phụ thuộc hoàn toàn vào những cái nguồn máu cho tặng từ người khác.
Và phải đối diện với những cái biến chứng của bệnh tan máu bẩm sinh gây ra.
Những giọt nước mắt muộn màng của người mẹ trẻ.
Chỉ vì thiếu hiểu biết.
Không thực hiện việc xét nghiệm sàng lọc trước sinh.
Mà đánh mất cơ hội sinh con khỏe mạnh.
Cách đây 5 năm, niềm vui đón đứa con trai chào đời chưa được bao lâu.
Thì vợ chồng chị vô cùng đau xót khi biết con mình bị bệnh tan máu bẩm sinh.
Đây là căn bệnh mà người mắc phải truyền máu suốt đời mới có thể sống.
Kèm theo đó là những biến chứng nguy hiểm.
Theo các bác sĩ, nếu như trước khi mang thai.
Vợ chồng chị tiến hành làm xét nghiệm sàng lọc trước sinh.
Thì đã có thể phát hiện và phòng ngừa bệnh.
Bằng các phương pháp y học.
Đứa trẻ sinh ra đã không mắc căn bệnh này.
Tất cả các sản phụ, đặc biệt là trong 3 tháng thai kỳ đầu.
Ít nhất cũng phải được làm xét nghiệm tế bào máu.
Để xem nếu mà thai phụ mà có nguy cơ mang gen thalassemia.
Thì nhất định phải xét nghiệm chồng ngay.
Để nếu mà phát hiện chồng cũng mang gen là mình còn đủ thời gian.
Để làm chẩn đoán trước sinh.
Còn nếu mà để phòng ngừa xa hơn nữa.
Thì chúng tôi mong muốn các bạn trẻ.
Đặc biệt là cái lứa tuổi tiền hôn nhân.
Mình làm xét nghiệm luôn trước đi.
Vì nếu mình biết mình mang gen.
Mình thì tốt nhất là mình nên chọn yêu một cái người không mang gen.
Thì lúc đấy mình không phải lo chẩn đoán trước sinh nữa.
Tan máu bẩm sinh hay còn gọi là thalassemia.
Là bệnh thiếu máu do tan máu di truyền.
Bệnh có hai biểu hiện chính là thiếu máu và ứ sắt trong cơ thể.
Có hai nhóm chính là alpha thalassemia và beta thalassemia.
Đây là căn bệnh di truyền lặn trên nhiễm sắc thể thường.
Tỷ lệ mắc bệnh là như nhau ở cả nam và nữ.
Tùy theo bố và mẹ là người mang gen dị hợp tử.
Với từng kiểu đột biến gen khác nhau.
Mà nguy cơ sinh con mắc thalassemia có tần số khác nhau.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Hiện có 7% người dân trên toàn cầu mang gen bệnh thalassemia, 1,1%
Các cặp vợ chồng có nguy cơ sinh con mang bệnh.
Hoặc mang gen bệnh thalassemia.
Bệnh này là bệnh di truyền.
Tại sao di truyền?
Thì cái gen mà gây bệnh á.
Nó nằm trên một cái nhiễm sắc thể thường. Cái gen.
Này là gen trội chứ không phải là gen lặn.
Do đó chỉ cần một cái gen thôi.
Thì mình có thể biểu hiện bệnh rồi.
Cái đặc tính của bệnh này nó là một cái bệnh bẩm sinh.
Tức là mới sinh ra đời.
Thì đã mang căn bệnh đó trong người mình rồi.
Xã Vĩnh Đồng, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Ở đây có một ngôi làng mà người ta vẫn quen gọi là làng của những người lùn.
Sở dĩ ngôi làng có cái tên kỳ lạ đó.
Là vì nơi đây vốn được xem là vùng rốn.
Của bệnh tan máu bẩm sinh thalassemia.
Tỷ lệ người dân mắc căn bệnh này cao nhất cả nước.
Thalassemia là bệnh di truyền.
Nếu hai người kết hôn với nhau.
Mà chỉ cần một người mang gen bệnh.
thì khả năng sinh con ra cũng sẽ mắc bệnh.
Người dân trong làng còn nghèo.
Trình độ dân trí chưa cao.
Họ chủ yếu kết hôn với người cùng làng, cùng xã.
Nên căn bệnh này cứ thế di truyền từ đời này sang đời khác.
Nếu hai người bị bệnh ở mức độ nhẹ kết hôn với nhau.
Khi sinh con sẽ có.
Khả năng bị bệnh thalassemia ở mức độ nặng.
Do nhận cả hai gen của bố và mẹ truyền cho.
Khả năng sinh con bị bệnh mức độ nhẹ.
Hoặc là người mang gen bệnh của bố hoặc mẹ truyền cho.
Khả năng con bình thường.
Nếu một người ở mức độ nặng kết hợp với một người ở mức độ nhẹ.
Khi sinh con có 50% khả năng bị mức độ nặng.
Do nhận cả gen bệnh của bố và gen bệnh của mẹ truyền cho.
Khả năng con bị bệnh ở mức độ nhẹ.
Do nhận gen bệnh từ bố hoặc mẹ truyền cho.
Để phát hiện thì chúng ta phải coi tiền sử gia đình, tại cái bệnh này là di truyền.
Chính vì vậy, đối với cái bệnh lý này, khi phát hiện một cái người mắc bệnh hoặc mang gen bệnh.
Thì tất cả các bác sĩ mà nắm rõ đó thì cũng phải yêu cầu cả cái gia đình đó phải đều được đi xét nghiệm.
Để phát hiện coi mình có mang gen bệnh hoặc mình đã bị bệnh rồi.
Là cái đó là cái rất rất rất là quan trọng là cái tiền sử.
Còn cách thứ hai nữa đó là chỉ có nước phải phát hiện qua các cái cuộc khám nghiệm xét nghiệm tổng quát mà thôi.
Xét nghiệm công thức máu, huyết đồ và đặc biệt khi chúng ta nếu lập gia đình.
Thì cũng phải được tư vấn của bác sĩ để xét nghiệm tầm soát luôn cái người khác giới kia.
Để chúng ta có cái vấn đề theo dõi và chúng ta dự phòng.
Gia đình bà Bùi Thị Ức có 3 người con đều mắc bệnh tan máu bẩm sinh thalassemia.
Người con gái út thì đã mất hồi năm 6 tuổi.
Người con trai cả thì mất năm 23 tuổi.
Nhà chỉ còn lại cậu con trai duy nhất.
Cũng đã ngoài đôi mươi.
Nhưng trông chẳng khác nào là một đứa trẻ.
Thể trọng yếu ớt.
Sức khỏe kém.
Lại mang những triệu chứng của bệnh thalassemia.
Nên tương lai của anh gần như xa vời.
Nghĩ là chả biết bao giờ con cái thế nào mà cứ thấy ốm đau mãi.
Nghĩ lúc đấy chả biết lấy kiếm cái gì hay là làm cái gì cho nó có để xem, mang cháu đi viện xem cháu bị thế nào.
Lúc đấy thì cũng chưa biết là cái bệnh huyết tán này.
Bây giờ cố gắng để chăm sóc cho cháu thì cũng biết là bệnh cháu này thì bác sĩ bảo là không chữa khỏi được.
Chỉ có cái là kéo dài thời gian tuổi thọ cho cháu thôi.
Thì là gia đình cũng cố gắng để thở xếp sắp thời gian và làm thế nào để mang cháu đi kiểm tra định kỳ để kéo được tuổi thọ cháu thôi.
Bệnh nhân có thể biểu hiện ở ngoài da.
Da chúng ta xanh xao đi, rồi có thể vàng kết mạc mắt.
Có thể đi tiểu sậm màu hơn.
Đó là những cái biểu hiện của tán huyết.
Và ngoài ra thì do tán huyết thì cái hồng cầu mình khi tán huyết nó cũng có cái nơi nó chết.
Nó chết, đó là cái lách của chúng ta.
Thì khi mà tán huyết nhiều, cái lách chúng ta càng ngày nó sẽ càng lớn lên.
Biểu hiện bệnh nhân có thể có lách to, bụng có thể bự ra nếu mà trường hợp nặng.
Thì khi sắt chúng ta có thể là nó ứ ở da.
Những trường hợp thậm chí nó nặng, nó giảm sạm đen luôn nếu chúng ta không chịu thải.
Cái thứ hai là sắt có thể ứ ở tim và gây cho bệnh nhân cái triệu chứng suy tim.
Mà nếu như mà bệnh nhân đã suy tim rồi thì hầu như là rất là khó điều trị.
Đây là một trong những cái nguyên nhân gây tử vong chiếm khoảng 70%.
Tất cả nguyên nhân tử vong ở cái bệnh nhân thalassemia.
Ở người thì bệnh này chúng ta thấy cái trán họ dồ hơn.
Cái hai gò má họ cao hơn, cái mũi do đó chúng ta thấy nó bị tẹt đi.
Nó gọi là có cái khuôn mặt giống như người Mongoloid vậy đó. Nó rất là.
Rồi còn tay chân á thì do dinh dưỡng kém có thể là teo cơ, bụng thì lớn.
Đó là những cái biểu hiện của cái bệnh lý.
Vì thiếu máu, bệnh nhân sẽ phải truyền máu.
Mỗi một lần truyền máu, bệnh nhân lại có một lượng sắt của các hồng cầu tích tụ lại trong cơ thể.
Chính vì vậy, từ 10 đến 20 lần truyền máu thì lượng sắt sẽ thành thừa.
Sắt ứ đọng lại sẽ gây tổn thương cho các cơ quan như là tim, gan, tuyến nội tiết như tiểu đường, suy tim, suy gan.
Tuổi thọ của các bệnh nhân mắc bệnh thalassemia thường không cao.
Cùng với đó, nhiều trường hợp thai bị chết lưu trong bụng mẹ.
Hoặc tử vong ngay sau khi sinh.
Đây là căn bệnh đòi hỏi rất nhiều thời gian, công sức, cũng như kế hoạch và chi phí của người bệnh.
Bởi sự ảnh hưởng trực tiếp tới chất lượng cuộc sống và giống nòi sau này.
Cái vấn đề quan trọng nhất là chính bản thân của cái người mắc bệnh đó là phải hiểu thật là.
Hiểu được thật là cặn kẽ cái bệnh của mình và phải được bác sĩ phải tư vấn.
Và phải được theo dõi ở một cái trung tâm hoặc là một cái khoa về chuyên về điều trị cái bệnh thalassemia.
Khi mà họ đã được tư vấn kỹ càng, họ chuẩn bị một cái tâm lý.
Và cái quan trọng đó tôi nghĩ là mình thực sự không phải là cái bệnh này là cái bệnh gì.
Nó gọi là bệnh ác tính hay ung thư, nó chỉ là mãn tính thôi.
Nếu chúng ta biết cách điều trị đối với thể trung bình và thể nhẹ.
Thì cũng có một cuộc sống gần như người bình thường, không có vấn đề gì cả.
Để đừng có để cái biến chứng như nãy tôi có nói đó.
Nếu để xảy ra suy tim, suy gan, xơ gan vân vân, tiểu đường thì nó rất là khó điều trị.
Như vậy là chúng ta phải tuân thủ là theo cái lịch tái khám, lịch hẹn.
Chúng ta phải tuân thủ cái điều trị.
Tuy khó chữa, nhưng bệnh tan máu bẩm sinh thalassemia hoàn toàn có thể phòng ngừa.
Vấn đề là chúng ta đừng chủ quan, chỉ cần thực hiện các xét nghiệm tiền hôn nhân.
Hoặc những đôi vợ chồng trước khi có kế hoạch mang thai, sinh con.
Thì nên làm các xét nghiệm sàng lọc trước sinh để biết được người vợ hay người chồng có mang bệnh thalassemia hay không.
Từ đó các bác sĩ sẽ tư vấn phương pháp phòng bệnh.
Có thể sinh con khỏe mạnh.
Đầu tiên hết là chúng ta phải có tư vấn cho tiền hôn nhân.
Khuyến khích đôi vợ chồng đó tự nguyện đi thử máu.
Thì cái bệnh này chúng ta có thể phát hiện bằng một cái xét nghiệm huyết đồ bình thường thôi, rất đơn giản.
Thì nếu như chúng ta phát hiện ra chỉ số hồng cầu chúng ta đó.
MCV nó nhỏ, MCH nó giảm.
Thì là cũng đã nghĩ tới cái bệnh này.
Hiện tại ở Việt Nam, thậm chí tại bệnh viện tôi cũng đã làm được hết.
Thì nếu như sau khi chúng ta làm tầm soát như vậy đó.
Nếu hai đôi vợ chồng không có Mỹ ngăn bệnh gì hết.
Thì cưới nhau bình thường.
Còn nếu như tình huống thứ hai là một bên mang gen bệnh, một bên không mang gen bệnh.
Thì khả năng sanh ra con á, khả năng nặng ít lắm.
Chỉ có khả năng trung bình và nhẹ, thấp trở xuống là mang bệnh thôi.
Thì họ cưới nhau cũng gần như bình thường.
Nhưng chúng ta tránh cái trường hợp là hai người đều mang gen bệnh.
Thì xác suất đứa con sinh ra mắc cái bệnh nặng rất là cao.
Như vậy thì chúng ta vẫn tư vấn.
Nếu như họ mới quen nhau thì có thể họ tự quyết định chuyện của họ.
Mình nói.
Còn nếu như yêu nhau quá thì mình cũng không thể nào ngăn cản.
Thì vẫn cho cưới được.
Nhưng cưới xong thì mình lúc mà có em bé đó.
Thì chúng ta phải chẩn đoán trước sinh.
Thì bây giờ kỹ thuật ở Việt Nam chúng ta đã làm được.
Nếu chúng ta phát hiện bé mà mang gen bệnh mà thể nhẹ.
Lãi suất trung bình chúng ta vẫn cho xanh.
Nhưng đối với thể nặng thì bác sĩ sẽ tư vấn.
Còn cái biện pháp.
Tiếp theo nữa là chúng ta ngoài ra đừng có để tới lập gia đình.
Thì chúng ta cũng phải có cái giống những cái buổi này.
Chúng ta có truyền thông.
Chúng ta đưa vô cái giảng dạy trong học đường.
Cái thường thức bình thường.
Để cho mọi cái người hiểu được cái căn bệnh này.
Và biết được cái cách để chẩn đoán sớm.
Cũng giống như là phòng tránh.
cuối tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản Quốc gia Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Lần đầu tiên đã thực hiện thành công kỹ thuật.
Chẩn đoán di truyền trước chuyển phôi.
trong thủ tinh ốc quốc

Loại trừ được bệnh lý di truyền tan máu bẩm sinh thalassemia.
Đây được xem là một thành tựu trong công cuộc phòng ngừa.
Và đẩy lùi căn bệnh nguy hiểm này.
Cụ thể, kết quả xét nghiệm cho thấy.
Cả hai vợ chồng bệnh nhân đều mang gen bệnh thalassemia.
Năm 2016, bệnh nhân được thực hiện thụ tinh ống nghiệm.
Tại Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản Quốc gia.
Sau khi sàng lọc phôi.
Các bác sĩ đã chọn ra được phôi bình thường.
Để chuyển vào tử cung.
Kết quả bệnh nhân đã có thai. Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Tiến.
Đã trực tiếp mổ đón cho bé ra đời hoàn toàn khỏe mạnh.
Đối với kỹ thuật này thì phải nói rằng rất là khó.
Đây là trường hợp lần đầu tiên mà chúng tôi làm được thành công.
Lần đầu tiên chúng tôi làm được là thành công.
Và nếu thế này thì kỹ thuật chúng ta rèn luyện.
Và cố gắng để mà áp dụng cho những trường hợp.
Mà bố mẹ mang gen bệnh lý về di truyền.
Thì làm bằng kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm.
Làm bằng chẩn đoán.
Trước khi phôi thai làm tổ thế này.
Thì chúng ta sẽ loại bỏ được những cái bệnh mang tính di truyền.
Việc thực hiện thành công kỹ thuật chẩn đoán di truyền.
Trước chuyển phôi trong thụ tinh ống nghiệm.
Loại trừ được bệnh tan máu bẩm sinh thalassemia.
Đã cho các cặp vợ chồng mang gen bệnh.
Có cơ hội được mang thai và sinh con khỏe mạnh, bình thường.
Điều này chứng tỏ y học hiện đại rất phát triển.
Vấn đề là bản thân người dân nên tự có ý thức phòng bệnh.
Thực hiện các xét nghiệm không mất quá nhiều thời gian và chi phí.
Đừng vì sự chủ quan mà phải hối hận cả đời.
Thưa quý vị, phòng bệnh còn hơn là chữa bệnh.
Một lần nữa, chúng tôi hy vọng các đôi vợ chồng.
Trước khi có kế hoạch sinh con thì nên thực hiện việc xét nghiệm sàng lọc trước sinh.
Để có thể kịp thời phát hiện ra mình có mang trong người gen bệnh di truyền hay là không.
Từ đó sẽ có những phương pháp phòng tránh bệnh thích hợp.